Trong cuối tuần qua, trang web chiếu phim lậu với quy mô lớn phim mới lại xuất hiện với một định dạng khác.
Đây là lần thứ hai nền tảng này sống lại, bất chấp quyết định khởi tố của cơ quan công an.
Động thái được đánh giá mang tính thách thức các chế tài pháp lý.
Cũng như ảnh hưởng nghiêm trọng trong hoạt động doanh nghiệp chiếu phim theo yêu cầu chương chính hiện nay.
Giao diện quen thuộc này một lần nữa xuất hiện.
Người dùng dễ dàng truy cập trực tiếp bằng băng thông internet phổ.
Thông, sự sống dậy dửng dưng này đã là lần thứ hai sau quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Triệu tập nhiều người liên quan trang web vào giữa tháng 8 vừa qua.
Khi các đơn vị cung cấp nội dung lậu tiếp tục sống dậy một lần nữa.
Thì Danet cho rằng đây là sự thách thức nghiêm trọng đối với và coi thường luật pháp của các đơn vị này.
Chúng tôi nghĩ rằng không chỉ các cơ quan công an mà ngay cả các đơn vị cung cấp các dịch vụ liên quan như dịch vụ internet.
Quảng cáo hay dịch vụ thanh toán cũng cần phải tham gia để ngăn chặn triệt để các đơn vị kinh doanh lậu trong thời gian sắp tới.
Trước khi cơ quan cảnh sát điều tra công bố quyết định khởi tố.
Động thái xử lý trang web này dừng lại ở thao tác xóa tên miền.
Đồng thời, Bộ Thông tin Truyền thông cũng yêu cầu các nhà cung cấp Internet ngăn IP người dùng truy cập.
Những đơn vị doanh nghiệp, nhãn hàng bị phát hiện quảng cáo trên nền tảng này cũng được trực tiếp yêu cầu dừng lại.
Tuy nhiên, công cụ chặt một đầu của trang web thì một tên miền tương tự lại xuất hiện ngay sau đó.
Do đó, lần vào cuộc của công an mới đây có sự đồng lòng của nhiều nền tảng OTT kinh doanh chân chính tại Việt Nam.
Tập hợp tài liệu, chứng cứ về hành vi xâm phạm của phim mới. Đối với những cái chủ sở hữu của các website phim.

Chúng tôi đánh giá rất cao những nỗ lực của các cơ quan và các đơn vị liên quan khi tham gia xử lý các đơn vị cung cấp nội dung lậu trong thời gian vừa qua.
Nỗ lực này giúp cho các đơn vị cung cấp dịch vụ streaming hay OTT hợp pháp ở Việt Nam.
Có thêm động lực và những niềm tin để cung cấp những cái dịch vụ tốt nhất tới khán giả.
Chúng tôi cũng sẵn lòng hợp tác cùng các cơ quan nhà nước liên quan.
Để xử lý triệt để các đơn vị đang làm trái pháp luật, vi phạm bản quyền.
Gây ảnh hưởng trực tiếp tới uy tín cũng như gây thiệt hại đến kinh tế.
Của các đơn vị kinh doanh hợp pháp ở Việt Nam.
Đến nay qua điều tra, công an tp hcm xác định từ năm hai nghìn.
Đối tượng Nguyễn Tuấn Tú quê Lâm Đồng xây dựng website phim mới.
Người này cùng Cao Thanh Lai và Cao Duy Anh cùng ở Đồng Nai.
Để thực hiện lập trình, quản trị, vận hành website.
Phim mới net đã khai thác, sao chép, sử dụng, trình chiếu.
Truyền đạt các tác phẩm điện ảnh ra công chúng.
Không được phép của chủ thể quyền và kinh doanh quảng cáo sản phẩm.
Dịch vụ trái phép trên các bộ phim có bản quyền.
Nhằm thu lợi bất chính với số tiền đặc biệt lớn.